Nạn nhân Dương Công Cường có vợ và bốn người con có nếp có tẻ.
Cách đây vài năm, vợ và hai đứa con đầu của anh Cường di cư sang New Zealand.
Dự định đợi hai đứa sau học hết cấp 3 rồi cả nhà sẽ sang đoàn tụ.
Thế mà nay, mọi dự định đều dang dở.
Ông đành phải chấp nhận sự thật là con trai không bao giờ có thể đoàn tụ cùng gia đình.
Tâm nguyện cuối cùng của người cha già là con trai sớm có nơi yên nghỉ để người thân lui tới hương khói cho anh.
Vụ án giết người đốt xác không chỉ làm chấn động dư luận trong một thời gian dài.
Mà còn để lại nỗi đau chưa biết khi nào mới có thể nguôi ngoai với cả hai gia đình hung thủ và nạn nhân.
Những ngày ở trong trại tạm giam, Công an tỉnh Hải Dương đã chiếm phần lớn thời gian suy ngẫm về hành vi giết người của bị cáo Cao Tài Năng.
Xót xa, ân hận đã quá muộn. Thực ra một người mà phạm tội, đặc biệt là giết người, khai nhận.
Hành vi phạm tội của mình. Thì cái cảm giác ban đầu rất là sợ, nhưng nó cũng là cái sự thoải mái, mình nói lên được cái lỗi lòng của mình khi mình giết người.
Thoải mái hơn khi mình che giấu.
Là mong muốn thực sự xin lỗi gia đình anh Cường, bố mẹ anh ấy, vợ con ấy.
Và bị cáo cũng không muốn là nó trở thành sự thù hận.
Mong muốn là bố mẹ cố gắng là đền bù theo yêu cầu của tòa.
Và chu cấp cho con anh ấy đến năm 18 tuổi.
Đây là điều mong muốn.
Đối với gia đình.
Là con bị cáo thực sự.
Bất hiếu với bố mẹ.
Để đến tuổi này rồi bố mẹ còn phải lo lắng.
Còn y trả lỡ cho mình.
Chịu điều tiếng hành vi mình gây ra.
Đồng tiền luôn có hai mặt.
Làm việc lành, cứu người lâm nạn.
Hóa giải sự thiếu thốn.
Nhưng cũng tạo ra bất công, oán thù và tranh đoạt.
Đam mê kiếm tiền ai cũng ham.
Nhưng vì ham mê quá rồi vướng vào vòng xoáy của tội ác.
Là điều không ai trong cả hung thủ và nạn nhân lường trước được.
Với bản án tử hình được tuyên ở phiên sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Là đích đáng.
Giá như Cao Tài Năng bình tâm.
Lại.
Bằng mọi cách thuyết phục anh Cường giãn nợ ra.
Giá như anh Dương Công Cường không dồn ép.
Và không buông những lời đe dọa.
Thì mọi chuyện cũng sẽ khác.
Chúng tôi rời con phố Nguyễn Thượng Mẫn.
Với một nỗi ưu tư chịu nặng.
Cuộc sống vẫn cứ tiếp diễn.
Cái ác sớm muộn cũng phải trả giá.
Thế nhưng những hệ lụy mà nó để lại.
Thì nặng nề vô cùng.
Còn lại đó nỗi niềm khắc khoải.
Của những người trong cuộc.
Chỉ mong những gì đã qua được nghỉ ngơi vĩnh viễn.
Cho vết thương cũ được lành sẹo.
Cho những cơn ác mộng đi qua.
Cho những gì đã mất không còn tiếp tục.
Làm cho họ khoan khoải.
để bao nhiêu lúc mà chết
nên cứ trở nên giống xa
là hạn chế
để có thể tự nguyện
mình nhân tính
và chạy hiện
đi tự hướng
thôi đầy đủ
chúng ta sẽ chạy